Trong hai ngày 24 và 25 tháng 6, Đảng bộ huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025.
Với sự tham dự của 198 đại biểu, đại diện cho 1.500 đảng viên của Đảng bộ.
Đây là đảng bộ cấp trên cơ sở đầu tiên được Tỉnh ủy Bình Thuận chọn làm đại hội điểm.
Với tinh thần đoàn kết dân chủ trí tuệ, Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ huyện Hàm Tân nhiệm kỳ 2020-2025.
Gồm 38 đồng chí. Đồng chí Võ Thanh Bình tái đắc cử chức vụ Bí thư huyện ủy Hàm Tân nhiệm kỳ mới.